Tế xã hội năm 2019, theo báo cáo của Chính phủ về tình hình kinh tế xã hội năm 2018 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Một số chỉ tiêu chủ yếu về phát triển kinh tế xã hội năm 2019, đó là tổng sản phẩm trong nước GDP tăng từ 6,6 đến 6,8%.
Tốc độ tăng giá tiêu dùng CPI bình quân khoảng 4, tổng kim ngạch xuất khẩu tăng 7 8.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều giảm 1 đến 1,5%, tỷ lệ thất nghiệp ở khu vực thành thị dưới 4.
Số giường bệnh trên một vạn dân, không tính giường trạm y tế xã đạt 27 giường. Tỷ lệ khu công nghiệp, khu chế xuất đang hoạt động.
Có hệ thống xử lý nước thải tập trung đạt tiêu chuẩn môi trường 89%, tỷ lệ che phủ rừng đạt 41.
Cũng trong thời gian làm việc buổi sáng, các đại biểu Quốc hội sẽ nghe tờ trình.
Báo cáo thẩm tra về dự án luật quản lý thuế sửa đổi và thảo luận ở tổ về dự án luật kiến trúc.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật giáo dục sửa đổi.
Nhận lời mời của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Miguel Mario Díaz Canel Bermúdez, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba và phu nhân.
Sẽ thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 11.
Trong chuyến thăm cấp hữu nghị chính thức đến Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Sẽ vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặt vòng hoa tại tượng đài canh hùng liệt sĩ.
Vào sáng ngày 9 tháng 11, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ chủ trì lễ đón và hội đàm.
Với Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Đồng chí Miguel Mario Díaz Canel Becmudez cũng sẽ có các cuộc hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, đoàn đại biểu cấp cao Cuba sẽ làm việc với lãnh đạo thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh thăm khu di tích cách mạng địa đạo Củ Chi và khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, Ngày An toàn thông tin Việt Nam năm 2018 với chủ đề An toàn thông tin trên nền tảng trí tuệ nhân tạo.
Và thiết bị thông minh sẽ được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 22 tháng 11 tới đây.
Theo dự kiến, nhiều giải pháp công nghệ an toàn thông tin của các nhà cung cấp hàng đầu trên thế giới.
Sẽ được đưa ra tại diễn đàn lần.

ngày an toàn thông tin việt nam năm hai nghìn mười tám sẽ được đưa ra tại diễn đàn lần này
ngày an toàn thông tin việt nam năm hai nghìn mười tám mang đến những cơ hội kinh doanh và tìm kiếm
Chia sẻ những giải pháp kỹ thuật, công nghệ mới, gắn kết giữa nhà nước, xã hội, doanh nghiệp.
Nhằm đảm bảo môi trường hoạt động, ứng dụng công nghệ vào quản lý, sản xuất kinh doanh, học tập, giải trí.
Những vấn đề nóng về an toàn thông tin, công nghệ mới của các hãng bảo mật.
Những biện pháp bắt đầu có hiệu lực trong quản lý hành chính quốc gia sẽ được đề cập trong Ngày An toàn thông tin.
Chúng tôi có nhấn mạnh một trong những cái trụ cột của đảm bảo an ninh an toàn thông tin đó là về nguồn nhân lực.
Thì nguồn nhân lực an toàn thông tin là một cái mà chúng ta đang rất là quan tâm.
Bởi vì Việt Nam chúng ta cần phải chuẩn bị sẵn sàng, không phải chỉ có về vấn đề công nghệ.
Không phải chỉ có về vấn đề tài chính mà phải là có con người sẵn sàng đáp ứng cho cái sự phát triển ngày hôm nay.
Bắt đầu trong chuỗi sự kiện của Ngày An toàn thông tin 2018 là cuộc thi Sinh viên với an toàn thông tin lần thứ 11.
Dành cho sinh viên các học viện, trường đại học, cao đẳng trên toàn quốc tổ chức tại Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Vòng chung khảo được tổ chức vào ngày 17 tháng 11 tại Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp đến là tọa đàm giám sát an toàn thông tin cho các hệ thống thông tin phục vụ chính phủ điện tử.
Bên cạnh các tham luận, báo cáo chuyên môn tại hội thảo, còn có khu trưng bày triển lãm giới thiệu giải pháp.
Sản phẩm công nghệ thông tin và an toàn thông tin của các tổ chức và doanh nghiệp.
Dự kiến sự kiện thu hút hơn 500 khách mời tham dự, các tổ chức, cơ quan, doanh nghiệp trên địa bàn.
Các chuyên gia an toàn thông tin và công nghệ thông tin.
Nhằm kết nối cung cầu hiệu quả thông qua công nghệ hiện đại, sàn thương mại điện tử nông nghiệp.
Thực phẩm thủy hải sản sạch gcaeco.vn đã chính thức ra mắt, phục vụ người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Từ thực tế sản xuất cho thấy, mặc dù năng lực sản xuất nông sản của nước ta rất cao.
Nhưng khâu tiêu thụ vẫn đang là nút thắt khiến cảnh được mùa rớt giá diễn ra.
Hàng nông sản xuất khẩu ra nước ngoài với thương hiệu nước khác.
Để giải bài toán này thì sàn thương mại điện tử được xem là một giải pháp kết nối cung cầu hiệu quả.
và phù hợp với xu hướng hội nhập toàn cầu hiện nay.
Sàn thương mại điện tử www.gcaeco.vn hay còn gọi dân dã là chợ online nông sản.
Với nền tảng thương mại điện tử tích hợp công nghệ blockchain.
Ứng dụng và sàn thương mại điện tử GCA Eco sẽ là cầu nối để giúp cho người mua và người sản xuất nông sản.
Có thể dễ dàng tiếp cận với nhau mà không cần qua các khâu trung gian như trước.
Tiết kiệm tối đa chi phí mua bán.
Công nghệ blockchain với các tính năng ưu việt của mình như minh bạch, an toàn, bảo mật, bất biến.
Không thể làm giả đã được GCA Eco tích hợp để phát triển ứng dụng cho phép người tiêu dùng.
Có thể truy xuất nguồn gốc, hành trình nông sản, thực phẩm từ trang trại đến bàn ăn.
Sàn thương mại điện tử gcaeco.vn đã và đang trở thành kênh bán hàng miễn phí cho hàng chục triệu người nông dân.
Hàng ngàn hợp tác xã, nhà buôn, chủ cửa hàng trên cả nước.
Sàn thương mại điện tử sẽ giúp người bán dễ dàng tìm kiếm và kết nối người mua hay khách hàng có nhu cầu.
Không chỉ tại Việt Nam mà cả quốc tế tại gcaeco vn.
Với người mua hàng, chỉ cần truy cập website hoặc tải ứng dụng về smartphone của mình.
Đăng ký tài khoản miễn phí rồi nhập tên sản phẩm cần mua.
Các tính năng của sàn thương mại điện tử gcaeco.vn sẽ giúp khách hàng chọn lựa các loại sản phẩm theo tiêu chí mong muốn.
Từ đó, người mua sẽ lựa chọn được các hàng hóa, sản phẩm theo cách tối ưu và có hiệu quả nhất.
Những vấn đề về thách thức và giải pháp chiến lược cho doanh nghiệp vừa và nhỏ trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Là chủ đề chính tại Diễn đàn Kinh tế số Việt Nam năm 2018 khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Truyền hình Nhân dân là đơn vị bảo trợ truyền thông cho sự kiện.
Với sự tham dự của hơn 500 đại biểu là những nhà hoạch định chính sách, nhà khoa học và hội doanh nghiệp.
Xác định rõ doanh nghiệp Việt phải số hóa là yếu tố không thể thiếu trong nền kinh tế kỹ thuật số.
Diễn đàn Kinh tế số Việt Nam quy tụ 21 diễn giả là các chuyên gia cao cấp của các tổ chức trong nước và quốc tế về chính sách công, công nghệ số.
Đưa ra những tiềm năng to lớn khi doanh nghiệp chịu đầu tư cập nhật, áp dụng số hóa vào từng công đoạn nhỏ trong quản lý và sản xuất.
Điều này không chỉ tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển thị trường trong nước mà còn cả trên thị trường xuất khẩu.
Tôi nghĩ đây là thời điểm hoàn hảo để các doanh nghiệp chuyển đổi số hóa.
Nếu chỉ nói riêng trong mảng nông nghiệp, khi áp dụng công nghệ cao như trí thông minh nhân tạo.
Blockchain sẽ giúp cho chất lượng nông sản tốt hơn, nguồn gốc truy xuất đến từng hạt giống, hạt gạo sẽ tăng cơ hội xuất khẩu ra nhiều thị trường hơn.
Đó mới chỉ là riêng một ngành kinh tế và khi Việt Nam chuyển đổi số trên tất cả các lĩnh vực thì tiềm năng là vô cùng to lớn.
Chuyển đổi số không chỉ là giải pháp và là bàn đạp cho doanh nghiệp phát triển, mà còn là thị trường vô cùng màu mỡ để các doanh nghiệp khởi nghiệp trẻ có thể tham gia.
Như nghiên cứu giải pháp công nghệ cao trong giải quyết các vấn đề của doanh nghiệp và xã hội.
Đây cũng là hướng đi mà Thành phố Hồ Chí Minh ưu tiên trong phát triển các doanh nghiệp trẻ trong ngành công nghệ cao.
Cái đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh là một cái môi trường, một cái thị trường để các anh em doanh nghiệp khởi nghiệp suy nghĩ sáng tạo.
Và xây dựng sáng tạo ra những sản phẩm công nghệ phục vụ cho cái việc quản lý nhà nước.
Và đặc biệt là đóng góp cho cái sự phát triển kinh tế của thành phố ngày càng bền vững và nhanh hơn nữa.
Đưa những giải pháp công nghệ vào giải quyết những vấn đề tắc nghẽn của thành phố như vấn đề về giao thông, vấn đề về ngập nước, vấn đề về vệ sinh môi trường.
Những vấn đề bức xúc khác và những dịch vụ mà người dân chưa được phục vụ tốt nhất đó, lĩnh vực y tế, giáo dục.
Thì những sản phẩm công nghệ của doanh nghiệp khởi nghiệp sẽ góp phần giải quyết những vấn đề tắc nghẽn này của thành phố.
Song song với 4 phiên tham luận chính về kịch bản kinh tế số của Việt Nam, công nghệ số tác động đến các quyết định chiến lược của doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Ứng dụng công nghệ số nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp vừa và nhỏ và các dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Diễn đàn Kinh tế số Việt Nam 2018 còn dành không gian trưng bày các giải pháp công nghệ mới từ các dự án khởi nghiệp trẻ của Việt Nam.
Để cùng giao lưu với các chuyên gia, nhà khoa học nước ngoài, thể hiện mục tiêu cùng kết nối đổi mới sáng tạo.
Tại thành phố Đà Nẵng, từ ngày 7 tháng 11 đến ngày 22 tháng 12, Bảo tàng Đà Nẵng phối hợp với Bảo tàng Binh chủng Hóa học.
Và Bảo tàng chứng tích chiến tranh Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức triển lãm chuyên đề Hồi sinh những vùng đất chết.
Thông qua hơn 200 hình ảnh hiện vật liên quan đến chiến tranh hóa học ở Việt Nam và công tác khắc phục hậu quả bom mìn.
Chất độc hóa học tồn lưu sau chiến tranh, khắc phục sự cố ô nhiễm môi trường, triển lãm chuyên đề hồi sinh những vùng đất chết.
Cung cấp thông tin để người tham quan hiểu rõ hơn về hậu quả của cuộc chiến tranh hóa học do quân đội Mỹ gây ra ở Việt Nam.
Qua đó, kêu gọi cộng đồng xã hội và bạn bè quốc tế cùng chung tay xoa dịu nỗi đau da cam, bảo vệ sức khỏe, bảo vệ môi trường sinh thái.
Hồi sinh những vùng đất chết, góp phần ổn định cuộc sống và phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Các tổ chức phi chính phủ bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể vì sự phát triển cộng đồng bền vững đang được tổ chức tại thành phố Huế.
Tại hội nghị, 35 tổ chức đến từ 16 quốc gia trong khu vực đã đánh giá cao vai trò các tổ chức phi chính phủ trong việc hỗ trợ cộng đồng.
Bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa vật thể, phi vật thể. Tuy nhiên, có ý kiến lưu ý rằng cần nhận diện rõ để không trao nhầm di sản văn hóa phi vật thể.
Vào tay các tổ chức không đặt mục tiêu bảo tồn lên trên hết.
Từ đầu những năm 1990, bên cạnh nỗ lực của chính phủ Việt Nam, các tổ chức phi chính phủ đến từ nhiều quốc gia khác nhau.
Cũng đã có nhiều cố gắng để cùng tỉnh.
Thừa Thiên Huế khôi phục bảo tồn những giá trị văn hóa của triều Nguyễn.
Hoạt động của họ luôn luôn gắn bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể với cái việc phát triển cộng đồng.
Phát triển cộng đồng ở đây thêm mấy nghĩa. Phát triển cộng đồng tức là nâng cao cộng đồng, nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Rồi thỏa mãn nhu cầu sinh hoạt văn hóa, tâm linh.
Thứ ba nữa là tạo ra cái việc gắn bảo tồn.
Phát triển du lịch bền vững.
So với bảo tồn văn hóa vật thể.
Quan điểm bảo tồn văn hóa phi vật thể của UNESCO gần đây đã có sự thay đổi.
Điều này đã tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các tổ chức phi chính phủ, cộng đồng.
Cùng tham gia bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể.
Tuy nhiên, mỗi tổ chức thường có một tiêu chí riêng.
Trong đó không loại trừ tiêu chí kinh doanh hoặc có tính chất thương mại.
Các tổ chức phi chính phủ đại đa số là tốt.
Họ hoạt động trên tinh thần thiện nguyện.
Và họ luôn có những mục đích tốt đẹp.
Gắn liền với tổ chức của mình.
Bên cạnh đó, cũng có một số tổ chức.
Họ luôn cho rằng mình là tốt.
Đang làm công việc tốt đẹp, nhưng thực sự không phải như vậy.
Điều này là có.
Tuy nhiên thì tôi vẫn nhấn mạnh rằng.
Làm việc với các tổ chức phi chính phủ.
Là một điều tích cực.
Trong vấn đề chúng ta muốn bảo tồn các di sản văn hóa phi vật thể.
Không chỉ ở cấp địa phương mà còn ở tầm quốc tế.
Đóng góp của các tổ chức phi chính phủ.
Trong việc bảo tồn, phát huy di sản văn hóa phi vật thể.
Bước đầu được đánh giá tích cực.
Không chỉ hỗ trợ cho Huế.
Các tổ chức phi chính phủ.
Cũng đã hỗ trợ bảo tồn di sản văn hóa.
Cho nhiều địa phương ở Việt Nam.
Cũng như ở nhiều quốc gia trong khu vực.
Tiếp nối chương trình.
Lùi việc xây dựng tuyến metro Bến Thành.
Đến cuối năm
Kẻ gian phá hoại.
Số lượng lớn cây tiêu.
Của người dân tỉnh Đắk Lắk.
Ban quản lý đường sắt đô thị Tp hcm.
Vừa kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố.
Chấp thuận phương án điều chỉnh.
Thời gian triển khai thi công.
Dự án Metro Bến Thành Tham Lương.
đến ngày mười ba tháng mười hai năm hai nghìn mười hai
Lý do xin lùi thời gian xây dựng.
Là đợi Chính phủ trình xin ý kiến Quốc hội.
Về việc điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án.
Lên 2,134 tỷ đô la Mỹ.

Tăng gần gấp đôi.
So với dự toán năm 2015.
Và nếu dự án điều chỉnh được thông qua.
Đầu năm 2019.
Mới phê duyệt điều chỉnh dự án.
Ngoài ra, tính đến thời điểm hiện nay.
Công tác giải phóng mặt bằng của dự án.
Rất chậm làm phát sinh chi phí.
Và ảnh hưởng đến tiến độ dự án.
Để Ủy ban nhân dân các quận có thể triển khai công tác bồi thường.
Đảm bảo yêu cầu về tiến độ bàn giao mặt bằng.
Ban quản lý đường sắt đô thị.
Kiến nghị Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Xem xét chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Khẩn trương triển khai các bước tiếp theo.
Gần đây các phương tiện truyền thông.
Phản ánh về chất lượng mặt đường.
Cầu Bạch Đằng bị lún, võng.
Ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ninh.
Vũ Văn Diện đã có buổi làm việc.
Với công ty cổ phần BOT cầu Bạch Đằng.
Chủ đầu tư dự án cầu Bạch Đằng.
Và các đơn vị liên quan về chất lượng.
Công trình cầu Bạch Đằng.
Tại cuộc làm việc, nhận định của đại diện.
Các bên cho rằng qua quá trình đưa vào khai thác.
Các thông số kỹ thuật của cầu, trụ tháp.
Mặt đường dây văng thường xuyên.
Được theo dõi kiểm tra quan trắc.
Kết quả đảm bảo theo yêu cầu thiết kế.
Hoàn toàn không có hiện tượng lún võng.
Mặt đường ổn định từ khi đưa vào khai thác đến nay.
Lý giải về việc xuất hiện hiện tượng.
Không êm thuận mặt áo cầu, mặt đường cầu.
Chủ tịch hội đồng quản trị công ty.
Cổ phần bot cầu Bạch Đằng.
Ông Nguyễn Ngọc Hòa cho biết.
Như ý kiến phát biểu thì chúng ta đã.
Khẳng định là chất lượng công trình là đảm bảo.
Thì như vậy là chúng ta vẫn phải.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho phương tiện khi tham gia qua cầu.
Thế còn lại.
Là giải pháp như thế nào?
Triển khai ở thời điểm nào?
Biện pháp thi công như thế nào?
Thì cái này.
Thì đề nghị là.
Nhà đầu tư.
BOT Bạch Đằng.
Cùng với lại tư vấn thiết kế.
Tư vấn công nghệ.
Tư vấn giám sát.
Các anh phải cùng nhau rà soát.
Xem xét đảm bảo đúng quy trình.
Và chúng ta.
Tuân thủ chặt chẽ.
Các cái quy định về kỹ thuật.
Ông Hòa cũng khẳng định.
Ngay sau khi hết thời gian.
Chờ dây văng hoạt động ổn định.
Và kiểm tra độ an toàn.
Công ty cổ phần bot cầu Bạch Đằng.
Sẽ làm việc với các đơn vị liên quan.
Để khảo sát thực hiện phương án bù vênh.
Đơn vị tư vấn công nghệ của dự án.
Cũng khẳng định đơn vị đã kiểm tra.
Rà soát lại các hồ sơ liên quan, nhất là hồ sơ liên quan.
Đến thử tải của cầu.
Phó Cục trưởng Cục Kiểm định chất lượng.
Bộ Giao thông Vận tải Phạm Chí Hiếu.
Đánh giá cao nỗ lực vào cuộc của các bên.
Trong việc xử lý vụ việc liên quan.
Đến chất lượng cầu Bạch Đằng.
Mà truyền thông đã thông tin vừa qua.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh khẳng định.
Ý nghĩa quan trọng của dự án cao tốc.
Hạ Long, Hải Phòng nói chung.
Và cầu Bạch Đằng nói riêng.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trên mặt cầu thì chúng ta không hề có hiện tượng đấy, nhưng đúng là.

hai bên nó có sự thiết lệch

nhưng từ bây giờ chúng ta xác định

12 chính là khối hợp 5 thì 2 K.

Giếm một cái gì cả. Và đây là hoàn toàn vấn đề chúng ta xử lý kỹ thuật.
Dự án đầu tư xây dựng cầu Bạch Đằng.
Đường dẫn và nút giao thông cuối tuyến.
Có chiều dài 5,4 km, rộng 25 m.
Thiết kế 4 làn xe, vận tốc tối đa.
km một giờ với tổng mức.
Vốn đầu tư hơn 7.600 tỷ đồng.
Đây là cầu dây văng đầu tiên.
Do Việt Nam thiết kế và thi công.
Nhằm gắn kết doanh nghiệp và các nhà khoa học.
Trong nghiên cứu ứng dụng các chế phẩm.
Dược phẩm hỗ trợ điều trị ung thư.
Hội thảo giải pháp thúc đẩy nghiên cứu.
Sản xuất dược phẩm điều trị ung thư tại Việt Nam.
Đã được báo Diễn đàn Doanh nghiệp tổ chức.
Tại Hà Nội.
Theo ước tính của tổ chức ghi nhận ung thư toàn cầu.
Mỗi năm nước ta có hơn

Và khoảng 94.000 người tử vong vì ung thư.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay.
Việc nghiên cứu và sản xuất.
Các loại dược phẩm, vaccine nói chung.
Và các loại dược phẩm hỗ trợ điều trị ung thư.
Nói riêng vẫn còn khá hạn chế.
Tại buổi thảo luận, các chuyên gia Nhật Bản.
Đã chia sẻ kinh nghiệm trong việc hợp tác.
Đầu tư nghiên cứu phát triển dược phẩm.
Hỗ trợ điều trị ung thư.
Và ứng dụng thực tiễn Olio Cento.
Trong các chế phẩm, dược phẩm hỗ trợ bảo vệ sức khỏe.
Phòng ngừa ung thư tại Nhật Bản.
Theo kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học.
Tại Mỹ năm 2000.
Hoạt chất oleocanthal.
Trong dầu ô liu extra virgin.
Có thể diệt được nhiều loại tế bào ung thư.
Ở người mà không tổn hại đến.
Các tế bào khỏe mạnh.
Các chuyên gia cũng hy vọng rằng trong thời gian tới.
Hoạt chất oleocanthal.
Sẽ sớm được thẩm định cấp phép lưu hành.
Dưới dạng thực phẩm chức năng.
Mở ra hy vọng mới trong điều trị cho bệnh nhân ung thư. Thưa quý vị.
Năm nay diễn biến bệnh sởi và tay chân miệng.
Có nhiều biến động so với mọi năm.
Bệnh sởi ở Hà Nội sau khi liên tục.
Gia tăng nhanh từ tháng 5.
Thì tính trong tuần đầu tháng 11.
Lại có xu hướng chững lại.
Tuy nhiên, số ca mắc tay chân miệng.
Vẫn tiếp tục tăng nhanh.
Tại khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Theo các bác sĩ, so với hồi cuối tháng 10.
Từ đầu tháng 11 đến nay.
Khoa chỉ tiếp nhận điều trị cho ba ca sởi.
Số ca đến khám vì sởi cũng giảm.
Từ 30 đến 40.
Tuy nhiên, mặc dù số ca giảm.
Nhưng khi vào viện, các bệnh nhi lại thường.
Có biến chứng nặng phải thở máy.
Trước, đưa cháu lớn, hôm sau vào luôn.
Là chẩn đoán là sởi.
Nhưng mà cháu.
Do viêm phổi, do bị.
Viêm phế quản đã chạm vào phổi.
Thế cho nên phải nằm điều trị.
Khá lâu dài.
Bệnh sởi chững lại cũng là.
Sự cố gắng của ngành y tế Hà Nội.
Trong việc kiểm soát bệnh.
Thế nhưng các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân.
Vẫn tuyệt đối không được chủ quan.
Tiếp tục tiêm vaccine đầy đủ cho trẻ.
Bởi hiện nay, sởi ghi nhận rải rác quanh năm.
Chứ không chỉ tập trung vào mỗi thời điểm đông xuân.
Cách ly trẻ ngay nếu có dấu hiệu nghi sởi để tránh lây chéo.
Trong khi đó thì hiện nay.
Vẫn đang là cao điểm của dịch tay chân miệng.
Số ca mắc vẫn tăng nhanh.
Năm nay ngoài sởi thì tay chân miệng cũng có sự bất thường.
Tại Hà Nội, ghi nhận nhiều ca.
Bị biến chứng nặng hơn mọi năm.
Bệnh tay chân miệng thì so với cuối tháng 10.
Thì hiện tại khoa chúng tôi tiếp cận rất là nhiều bệnh nhân.
Thì đầu tháng 11 so với cuối tháng 10.
Thì xu hướng bệnh thì cũng có vẻ tăng lên.
Tăng khoảng 3 40.
Những bệnh nhân vào thì.
Được chẩn đoán về cái tay chân miệng.
2A rất là nhiều.
Vụ dịch của Hà Nội thì nổi bật vẫn là tháng 9 đến tháng 11.
Là năm nay tay chân miệng.
Thực sự là có nhiều biến chứng hơn.
Và cái số ca tăng nặng.
Nhiều hơn rất là nhiều so với.
Những cái năm trước, bệnh nhân biến chứng.
Về thần kinh tim mạch.
Từ 2B nhóm.
2B, nhóm 2 đến.
Tay chân miệng nhóm 3.
Là kể cả là nhóm 4 đã có ghi nhận.
Và tuy nhiên thì Hà Nội.
Thì điều trị thì đều có kết quả tốt.
Khác với sởi.
Tay chân miệng chưa có vaccine phòng bệnh.
Việc giữ vệ sinh cho trẻ là hết sức cần thiết.
Ngay cả người lớn cũng cần rửa tay sạch sẽ.
Trước khi tiếp xúc với trẻ.
Thường xuyên rửa đồ chơi, vật dụng của trẻ.
Không để trẻ bị bệnh gần với trẻ thường.
Để tránh bệnh lan rộng.
Nếu thấy trẻ có triệu chứng bất thường.
Cần đưa ngay đến cơ sở y tế để điều trị.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã tặng bằng khen.
Và 60 triệu đồng tiền mặt.
Cho Ban chuyên án Hải quan, Công an, Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Vì đã có những thành tích xuất sắc.
Trong phát hiện bắt giữ hàng cấm CITES.
Với số lượng lớn trên địa bàn.
Tại buổi trao thưởng.
Đồng chí Huỳnh Đức Thơ.
Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những chiến công.
Mà ban chuyên án hải quan, công an, biên phòng thành phố Đà Nẵng.
đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là công tác khẩn trương phối hợp chặt chẽ.
giữa các lực lượng trong việc phát hiện.
Thu giữ hơn 10 tấn ngà voi và vẩy tê tê.
Nhập lậu vào Việt Nam.
Hồi đầu tháng 10 vừa qua.
Đồng thời, lãnh đạo thành phố cũng yêu cầu.
Các lực lượng chức năng tiếp tục phát huy.
Tốt chuyên môn nghiệp vụ.
Nhằm phát hiện, thu giữ các mặt hàng cấm.
Góp phần bảo đảm an ninh thương mại.
Xây dựng thành phố Đà Nẵng là điểm đến tin cậy.
Của du khách trong nước và quốc tế. Vừa qua, người dân tại Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phản ánh lên chính quyền địa phương.
Về việc gần 1.000 cây tiêu bị phá hoại.
Nghiêm trọng gây thiệt hại kinh tế lớn.
Cho người dân.
Vườn tiêu hơn 100 cây.
Của gia đình ông Lê Văn Tám.
Lá xanh xen lẫn lá đen.
Thậm chí có cây đã chết khô.
Đây là hậu quả của việc kẻ gian đã lẻn vào vườn.
Chặt hết gốc tiêu của ông.
Những cây tiêu hơn 5 năm tuổi này.
Đang cho thu hoạch quả tốt.
Giờ đây chỉ còn là những cành cây khô cháy.
Tôi thì có.
Cây tiêu này là 2013.

Họ chặt phá.
Ước lượng thì thu hoạch.
Năm tới đây.
Thu hoạch được.
80 triệu đồng.
Thì giờ chức năng giải quyết vụ việc này.
Còn vườn tiêu của gia đình bà Nguyễn Thị Loan.
Cây còn xanh nhưng quả và lá cứ rụng dần.
Qua kiểm tra vườn.
Bà nhận thấy tất cả gần 1.000 gốc tiêu.
Bị nhiễm thuốc diệt cỏ.
Rễ cây chuyển sang màu đen.
Khiến cây tiêu chết dần.
Bỏ thuốc rụng hết.
Từ ngày mùng.
Phát hiện ra 180 trụ.
Mà trừ là hết cả vườn luôn.
Nên chi nhờ cấp trên mấy anh mấy cô chú.
Giúp cho tôi.
Con tôi ăn học năm đứa.
Mà giờ nhìn trong cái vườn này.
Mà như thế thì tôi làm sao mà tôi nuôi con tôi nổi.
Hiện tượng phá hoại cây tiêu hàng loạt.
Tại địa bàn xã Chư Mờ Ga trong thời gian vừa qua.
Không chỉ khiến an ninh trật tự.
Tại địa bàn trở nên phức tạp.
Mà còn khiến nhiều người dân có dãy cảm thấy bất an.
Khi mà tài sản đã bị hủy hoại.
Mà vẫn chưa xác định được thủ phạm.
ngày ba mươi một tháng mười và ngày một tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Thì công an xã nhận được tin báo.
Có hai vụ hủy hoại tài sản.
Là một vụ là chặt tiêu.
Một vụ là bỏ thuốc vào gốc tiêu.
Công an xã đã có mặt tại hiện trường kịp thời và.
Các thủ tục bước ban đầu.
Khám nghiệm hiện trường và báo lên công an cấp trên.
Để xử lý.
Tiêu là cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân.
Do đó, người dân mong muốn.
Chính quyền địa phương nhanh chóng điều tra.
Làm rõ vụ việc để người dân có thể yên tâm.
Sinh sống và sản xuất.
Thưa quý vị.
Một trong những biện pháp quan trọng để gỡ thẻ vàng.
Đối với thủy sản Việt Nam.
Đó là tàu cá phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Để cơ quan chức năng quản lý.
Việc lắp đặt thiết bị này.
Đã được tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu quy định cụ thể.
Đồng thời có chế tài nghiêm khắc.
Nếu như không thực hiện đúng theo quy định.
Trường hợp chủ tàu không chấp nhận.
Việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Và không tuân thủ việc mở máy 24 trên 24 giờ.
Khi khai thác hải sản.
Trên các vùng biển.
Cơ quan chức năng sẽ không cấp.
Gia hạn giấy phép khai thác thủy sản.
Hiện nay, toàn tỉnh có 5.912 phương tiện.
Khai thác thủy hải sản.
Trong đó có 2.900 tàu dài từ 15 mét trở lên.
Qua thống kê sơ bộ.
Đến thời điểm này mới có khoảng 1 tàu cá.
Dài từ 15 mét trở lên.
Đã gắn thiết bị giám sát hành trình.
Trong phần tin tức quốc tế.
Quan hệ Mỹ-Trung Quốc sau bầu cử.
Giữa nhiệm kỳ tại Mỹ.
Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố.
Vẫn giao dịch với Iran.
Bất chấp Mỹ trừng phạt.
Sau cuộc bầu cử.
Giữa nhiệm kỳ Mỹ với kết quả.
Đảng Cộng hòa và Dân chủ.
Chia nhau kiểm soát hai viện.
Điều dư luận quan tâm không chỉ là những.
Quyết sách của Tổng thống Donald Trump.
Sẽ chịu sự kiểm soát ra sao?
Từ phía Quốc hội mà còn về những thay đổi.
Trong chính sách đối ngoại của Mỹ.
Với các đối tác, trong đó có Trung Quốc.
Quốc gia vẫn đang có những xung đột lớn.
Về thương mại chưa được giải quyết.
Trung Quốc là một trong số rất ít.
Khu vực trong chính sách nhận được sự đồng thuận.
Đảng Dân Chủ cho rằng Mỹ cần có hành động.
Cứng rắn hơn đối với Trung Quốc.
Trên một loạt lĩnh vực.
Từ quân sự, thương mại cho tới.
Tình báo, ngoại giao.
Dư luận đang kỳ vọng với những chính sách.
Thương mại đối với Trung Quốc.
Do Đảng Dân Chủ kiểm soát.
Có thể mềm mỏng hơn.
Từ đó giúp hóa giải cuộc chiến thương mại.
Tuy nhiên, theo nhà phân tích kinh tế.
Nick Maro, đây là điều sai lầm.
Do trong lịch sử, phe Dân Chủ luôn có lập trường ủng hộ các nghiệp đoàn lao động và ít ủng hộ một nền thương mại tự do không bị giới hạn.
Cùng với đó là quyền áp thuế.
Nhằm vào Trung Quốc về cơ bản.
Nằm trong tay của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Xét trên một loạt văn kiện.
Và động thái của Mỹ như báo cáo.
chiến lược quốc phòng năm hai nghìn mười tám
Hiệp định Thương mại Mỹ, Canada, Mexico.
Bài phát biểu công kích Trung Quốc.
Của Phó Tổng thống Mike Pence.
Vào ngày 4 tháng 10.
Có thể thấy chính phủ Mỹ đã đạt được.
Sự đồng thuận trong việc coi Trung Quốc.
Là đối thủ cạnh tranh chiến lược.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Trung Quốc.
Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev.
Đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp.
Nước chủ nhà Lý Khắc Cường tại Bắc Kinh.
Tại đây, hai lãnh đạo đã lên án.
Mạnh mẽ chủ nghĩa bảo hộ.
Đồng thời nhất trí mở rộng hợp tác.
Giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung sau hội đàm.
Thủ tướng Lý Khắc Cường cho rằng.
Toàn cầu hóa kinh tế là xu hướng chung.
Của thời đại ngày nay.
Theo ông, chủ nghĩa bảo hộ thương mại.
Phá hủy nền tảng cốt lõi của tự do thương mại và các quy.
Tắc chung trong hệ thống thương mại đa phương.
Gây tổn hại nghiêm trọng đến lợi ích của Trung Quốc.
Và các nước khác.
Nhất trí với quan điểm của Thủ tướng Trung Quốc.
Thủ tướng Nga Medvedev cho biết.
Hai nước sẽ tăng cường hợp tác để loại bỏ.
Các rào cản trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Thúc đẩy về hợp tác kinh tế như hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ.
Chỉnh các hệ thống thương mại điện tử.
Và hệ thống thanh toán.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa tuyên bố.
Nước này sẽ không tuân thủ.
Các lệnh trừng phạt của Mỹ nhằm vào Iran.
Đồng thời cho rằng động thái này của Mỹ.
Là nhằm làm mất cân bằng thế giới.
Phát biểu với các phóng viên.
Tổng thống Erdogan đã chỉ trích.
Các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Cho rằng chủ trương này là không phù hợp.
Ông nhấn mạnh các biện pháp của Washington.
Làm xáo trộn thế cân bằng toàn cầu.
Đi ngược lại với luật pháp quốc tế và quy tắc ngoại giao.
Ông Erdogan đồng thời khẳng định.
Sẽ đưa vấn đề này ra thảo luận.
Tại một hội nghị thượng đỉnh.
Dự kiến diễn ra tại Paris của Pháp vào cuối tuần này.
Theo nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ.
Ankara sẽ tiếp tục mua 10 tỷ mét khối khí đốt của Iran.
Nhằm đáp ứng nhu cầu sửa ấm.
Cho người dân vào mùa đông.
Hồi tháng 5 vừa qua.
Mỹ đã tuyên bố rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran.
Đồng thời áp đặt trở lại hai vòng trừng phạt.
Nhằm vào quốc gia Hồi giáo này.
Mới đây, Pháp tuyên bố cấm vĩnh viễn.
Việc sử dụng các hợp chất trừ sâu.
Có chứa metam sodium.
Động thái này diễn ra sau khi hàng chục nông dân.
Tại miền Tây của nước này.
Có các triệu chứng ngộ độc.
Cơ quan an ninh y tế quốc gia Pháp.
ANSES cho biết quyết định cấm.
Tất cả các sản phẩm có chứa metam sodium.
Được đưa ra sau khi cơ quan chức năng.
Đánh giá mức độ an toàn.
Của các sản phẩm từ đầu năm nay.
Ít nhất 70 người.
Chủ yếu là nông dân gần khu vực Angers.
Vựa sản xuất rau diếp nổi tiếng tại Pháp.
Xuất hiện các triệu chứng như đỏ mắt.
Đau họng và khó thở.
Khi các trường hợp này được thông báo.
Chính phủ Pháp đã quyết định tạm ngừng sử dụng.
Thuốc trừ sâu nói trên.
Mỗi năm, ngành nông nghiệp của Pháp.
Tiêu thụ khoảng 700 tấn thuốc trừ sâu.
Chứa chất này.
Ánh sáng xanh có khả năng làm giảm.
Các cơn đau thần kinh.
Đây là nghiên cứu mới nhất được các nhà khoa học.
Thuộc trường Đại học Milan.
Phối hợp với Viện Công nghệ Quốc gia Italy.
Tại Genova thực hiện.
Phát hiện mới này có thể sẽ mở ra một phương pháp.
Điều trị mới cho bệnh nhân mắc các chứng bệnh.
Đau thần kinh mãn tính.
Các nhà nghiên cứu đã sử dụng một chùm ánh sáng xanh.
Để chiếu lên cơ thể chuột thí nghiệm.
Tia sáng xanh này sẽ kích hoạt một loại protein.
Được đặt tên là B02.
Protein B02 có khả năng ức chế.
Hoạt động thần kinh trong não bộ.
Của các loài động vật có vú.
Khiến chúng mất đi cảm giác bị đau.
Theo kết quả nghiên cứu.
Chỉ cần chiếu chùm ánh sáng xanh lên cơ thể.
Vật thí nghiệm trong vòng một phút.
Sẽ có tác dụng giảm đau trong nửa giờ.
Phát hiện mới này có thể sẽ mở ra một phương pháp.
Điều trị mới cho bệnh nhân mắc các chứng bệnh.
Đau thần kinh dai dẳng.
Đặc biệt là trong các trường hợp tế.
Như các trường hợp đau mãn tính.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.